Và người ta không thấy mệt, đường nó không bẩn, rồi nó đi thẳng tắp, người ta có thể đi đi bằng những phương tiện nhỏ như trượt nó rất là nhanh. Còn một cái vùng nữa là vùng phục vụ gián tiếp trong cái vòng bán kính tiếp cận được bằng của các phương thức khác thì nó gọi là đấy là kiss and ride, park and ride. Thì mình phải cải thiện cái đấy. Kiss and ride là được chở đến, còn park and ride là tôi tự đi xe đến và tôi park ở đấy, xong tôi đi tiếp đó. Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh yếu tố tiên quyết để thu hút được người dân đến với đường sắt đô thị.
Đó là khả năng liên tuyến và chất lượng dịch vụ đồng đều.
Thành phố cần nhanh chóng đầu tư xây dựng hệ thống hạ tầng đường sắt đô thị thành mạng lưới.
Phục vụ rộng rãi được nhu cầu di chuyển giữa các khu vực đông dân cư nội đô.
Có như vậy đường sắt đô thị mới phát huy được hết vai trò của một loại hình vận tải công cộng chuyên chở khối lượng lớn nhất trong đô thị.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong những thành tích to lớn của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ Việt Nam.
Năm qua có những đóng góp xuất sắc của đoàn thanh niên các cấp trong Công an Nhân dân và tuổi trẻ Bộ Công an.
Trải qua 66 năm xây dựng, cống hiến và trưởng thành, hòa cùng với hoạt động của đoàn và phong trào thanh niên trong cả nước.
Với tinh thần sung kích cách mạng, bản lĩnh trí tuệ của tuổi trẻ, tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân.
Đã luôn nối tiếp nhau vun đắp và tạo dựng nên những nét truyền thống tốt đẹp của thanh niên Công an Nhân dân.
Tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với đồng chí Thiếu tá Bạch Quốc Tuyên.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Phó Bí thư Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Để cùng tìm hiểu về những mục tiêu hướng tới của tuổi trẻ Công an Nhân dân trong thời gian tới.
vâng lời đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình công an nhân dân
Vâng thưa đồng chí, năm 2021 là một năm với rất nhiều những khó khăn bởi dịch bệnh.
Và đây cũng là một năm mà có nhiều sự kiện quan trọng của đất nước.
Và trong hoàn cảnh đó thì lực lượng thanh niên công an đã có những thành tích cũng như là những dấu ấn quan trọng như thế nào ạ, thưa đồng chí?
Như chị nói thì năm 2021 là một năm có rất nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Là năm mà cả hệ thống chính trị nói chung và lực lượng công an nhân dân và thanh niên công an tuyên truyền phổ biến nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ.
Cũng là năm chúng ta tuyên truyền để bầu cử Quốc hội khóa 15 và Hội đồng nhân dân các cấp.
Đặc biệt đối với tuổi trẻ nói chung và tuổi trẻ công an nhân dân nói riêng.
Thì đó là một năm kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và 65 năm truyền thống Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Tuy nhiên như chị nói thì cũng là một năm mà diễn biến dịch bệnh Covid-19 hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó thì dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, của Ban Bí thư Trung ương Đoàn và của Cục Công tác Đảng, công tác chính trị.
Thì Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an chúng tôi cũng đã có những sự điều chỉnh về hoạt động.
Trong đó thì cái ưu tiên trước hết đó là tập trung phát động đoàn viên thanh niên tham gia vào lực lượng xung kích và lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch bệnh Covid.
Rồi là lực lượng nòng cốt thông qua các công trình phần việc để tham gia phòng chống dịch bệnh tại đơn vị.
Và ngoài ra thì trên cái tinh thần đấy thì Ban Thường vụ Đoàn bộ cũng đã phát động một phong trào thi đua, phong trào hưởng ứng về cái việc mà đồng hành cùng cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên nơi tuyến đầu chống dịch.
Qua đó đã có những phần hỗ trợ về tinh thần, về vật chất, về điều kiện vật chất đối với cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Và cũng đặc biệt trong năm qua thì chúng tôi cũng đã có những cái hưởng ứng tích cực, phát động trong đoàn viên thanh niên hưởng ứng cái kế hoạch của 314 của Bộ Công an về cái việc tăng cường cán bộ của bộ về công tác tại các xã biên giới trọng điểm.
Bên cạnh đó thì có thể nói rằng là năm 2021 là một năm chúng tôi cũng có nhiều cái tham mưu với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương trong cái việc ban hành các văn bản chiến lược.
Đặc biệt trong đó phải kể đến là kết luận số 80 của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác thanh niên công an nhân dân thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Cũng như là tham mưu chỉ thị của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về lãnh đạo Đại hội đoàn các cấp trong Công an nhân dân tiến tới Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12. Và với những kết quả.

cũng như là tham mưu chỉ thị của ban thường vụ đảng ủy công an nhân dân thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hội đoàn cấp cấp
Sẽ tiếp tục làm tốt công tác đánh giá, nhận xét đoàn viên ưu tú và giới thiệu cho Đảng xem xét kết nạp, đóng góp vào cái xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.